Công an thành phố Hải Phòng vừa khởi tố vụ án bắt tạm giam Nguyễn Hữu Sơn, trú tại phố Tô Hiệu, phường Trại Cau, quận Lê Chân để làm rõ về hành vi giết người.
Vào khoảng 2 giờ chiều ngày 31 tháng 3, Sơn bật nhạc hát karaoke ồn ào và có lời lẽ thô tục với hàng xóm.
Anh Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Đức Tiến sang nhắc nhở, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trong lúc xô xát, Sơn dùng giáo nhọn đâm anh Tiến gục tại chỗ. Ngay sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một con dao dạng dao gọt hoa quả và một đoạn kim loại mũi nhọn dạng đầu giáo.